Nóng, Hà Nội phát hiện 3 ca nghi mắc COVID-19 chưa rõ nguồn lây.
Tối 7 tháng 10, lãnh đạo phòng y tế quận Hà Đông, Hà Nội cho biết, trên địa bàn vừa ghi nhận 3 trường hợp nghi mắc COVID-19.
Trong cùng một gia đình sống tại ngõ 28 Lê Trọng Tấn, phường La Khê.
Người con 21 tuổi, ngày bốn tháng 10 xuất hiện triệu chứng ho, sốt.
Đến ngày bảy tháng mười tự đi test nhanh tại Bệnh viện Đa khoa Thiên Đức, có kết quả dương tính.
Người mẹ 49 tuổi làm nghề nhôm kính tại xưởng ở phường Phú La.
Ngày 1 tháng 10, bà sốt nhẹ, mệt mỏi và ho nhiều, tự đi mua thuốc uống.
Sau khi con trai có kết quả test nhanh dương tính, trạm y tế phường La Khê đã lấy mẫu test nhanh cho bà và chồng.
Bị tai biến nên chỉ ở nhà, đều dương tính.
Các cơ quan chức năng đã lấy mẫu PCR đối với ba trường hợp trên.
Hai người được cách ly tại trạm y tế phường.
Người còn lại cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Thiên Đức, chờ kết quả xét nghiệm khẳng định.
Trước đó, tại Hà Nội trưa 7 tháng 10, CDC ghi nhận hai người dương tính gồm nữ, 42 tuổi ở Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Là người chăm bệnh nhân tại bệnh viện từ ngày 22 tháng 9, nam, 45 tuổi, ở Đà Bắc, Hòa Bình.
Chăm người nhà tại bệnh viện từ ngày 26 tháng.
Họ được cách ly tập trung ngày ba tháng 10, cùng xét nghiệm dương tính ncov vào ngày sáu tháng.
như vậy trong ngày bảy mười
Bảy tháng 10, ghi nhận 3 ca nhiễm liên quan đến bệnh viện Việt Đức.
Tính đến 18 h ngày bảy tháng 10, ổ dịch liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã phát hiện tổng cộng 55 ca ở 5 tỉnh thành.
Riêng Hà Nội ghi nhận 43 ca, gồm 16 người ở khoa phẫu thuật tiêu hóa và 22 người ở trung tâm phẫu thuật đại trực tràng tầng sinh môn.
Đều ở tầng 7 nhà D, một tại khoa ung bướu và một ở khoa hồi sức tích cực 2, tầng 8 nhà D, một ở nhà ăn bệnh viện, hai người từ khu vực phong tỏa.
Hà Nội đang tiếp tục giả soát các trường hợp liên quan đến bệnh viện Việt Đức và các ca dương tính khác ghi nhận trên địa bàn.
Còn Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức bị cách ly y tế từ 30 tháng 9, dừng tiếp nhận bệnh nhân khám chữa bình thường.
Hôm 4 tháng 10, hơn 1.000 người đang cách ly tại đây đã được chuyển tới 4 viện trên địa bàn Hà Nội, gồm Thanh Nhàn, Đại học Y, Hà Đông, Đức Giang để đảm bảo giãn cách.
Trong đợt dịch thứ tư, từ 29 tháng 4, Hà Nội ghi nhận 4.026 ca nhiễm.
Trong đó có 1.603.
Cộng đồng, 2.423 ca phát hiện khi đã cách ly.
Tối 7 tháng 10, trao đổi với phóng viên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, Hà Nội xác nhận.
Trên địa bàn quận vừa ghi nhận 3 trường hợp trong một gia đình ở phường La Khê có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Theo đó, ba người trong gia đình này sống tại ngõ 28 Lê Trọng Tấn, phường La Khê.
Người con trai 21 tuổi là thợ nhôm kính tại xưởng ở phường Phú La, quận Hà Đông.
Ngày bốn tháng 10 xuất hiện triệu chứng ho, sốt.
Đến sáng bảy tháng mười.
Nam thanh niên tự đi test nhanh tại Bệnh viện Đa khoa Thiên Đức, có kết quả dương tính.
Người mẹ 49 tuổi cũng làm nghề nhôm kính tại xưởng ở phường Phú La, quận Hà Đông.
Ngày 1 tháng 10, bà sốt nhẹ, mệt mỏi và ho nhiều, tự đi mua thuốc uống.
Sau khi con trai có kết quả test nhanh dương tính, trạm y tế phường La Khê đã lấy mẫu test nhanh cho bà và chồng.
Bị tai biến nên chị ở nhà đều dương tính.
Về nguồn lây của các trường hợp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận cho hay.
Hiện các đơn vị vẫn đang tiến hành xác minh và chưa xác định được nguồn lây cụ thể.
Vị lãnh đạo quận này cũng nêu rõ, trường hợp mắc covid mười chín ở Lê Lợi, phường Nguyễn Trãi trước đó.
là người sống ở ngõ 326 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Và sau khi đi cách ly tập trung về thì khu vực nhà bị phong tỏa, phải về nhà chồng ở Hà Đông.
Trường hợp này đã có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi được trở về nhà sau thời gian cách ly tập trung.
Nhưng sau đó lấy mẫu lại dương tính.
Đối với trường hợp ở La Khê, bước đầu xác định người con trai đã tiêm một mũi vaccine từ tháng 8.
Nhưng có lịch trình đi lại khá phức tạp nên cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xác định.
Liên quan đến ba người trong gia đình dương tính này, lãnh đạo Ủy ban dân quận Hà Đông cho biết.
Các đơn vị chức năng của quận đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ nhà của họ và khu vực xung quanh.
Đồng thời đưa các trường hợp F1 đi cách ly tập trung và hướng dẫn việc cách ly cho các trường hợp liên quan.
Trung tâm y tế của quận đã lấy mẫu xét nghiệm PCR khu vực nhà bệnh nhân tại ngõ 28, 30 Lê Trọng Tấn.
Khoảng 250 mẫu và phối hợp với Ủy ban dân phường La Khê và Ủy ban dân Phú La tổ chức phong tỏa tạm thời khu vực liên quan.
Chờ kết quả xét nghiệm.
Cơ quan chức năng tiến hành truy vết và thông báo ubnd các phường có các trường hợp tiếp xúc gần.
Để tổ chức điều tra, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Thưa quý vị và các bạn, trước đó vào chiều 6 tháng 10, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Cùng các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa.
Sau kỳ họp thứ hai Hội đồng nhân dân tp khóa mười sáu.
Trả lời cử tri, ông Chu Ngọc Anh cho biết, gần đây trên phương tiện thông tin đại chúng có nhắc việc Hà Nội.
Cần mở đường hàng không, đường sắt.
Chủ tịch thành phố Hà Nội khẳng định chủ trương của thành phố là phải an toàn tối đa.
An toàn như thế nào thì sẽ phải phối hợp với các ngành của trung ương có liên quan.
Để thống nhất và phải có kiểm soát, có lộ trình.
Chiều ngày 6 tháng 10, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa.
Sau kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Trước đề xuất mở lại đường hàng không tới sân bay Nội Bài, Chủ tịch UBND tp Hà Nội khẳng định.
Chủ trương của thành phố là phải an toàn, phối hợp với các ngành của trung ương có liên quan.
Thống nhất với thành phố và phải có kiểm soát, có lộ trình.
Theo đó, khi mở lại ngay vận tải hành khách hàng không.
Sẽ có 385 chuyến bay mỗi ngày trên toàn quốc, đến sân bay Nội Bài 90 chuyến.
Tương ứng với số chuyến bay là hàng chục nghìn hành khách từ khắp cả nước.
Dẫn đến nguy cơ rất lớn về dịch bệnh.
Trong khi đó, công suất các khu cách ly tập trung trên địa bàn Hà Nội hiện nay là 110 người.
Nên có thể chỉ trong thời gian ngắn mở cửa trở lại hàng không và đường sắt.
Số người cần cách ly tập trung sẽ vượt năng lực của thành phố.
Liên quan đến kiến nghị cho học sinh đi học trở lại vào thời điểm thích hợp.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội khẳng định.
Nguyện vọng cho học sinh quay lại trường học là nguyện vọng chính đáng của học sinh và các bậc phụ huynh.
Đây cũng là mong muốn của các cấp chính quyền và những người làm quản lý giáo dục.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh hiện nay còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Vẫn còn xuất hiện một số ca nhiễm trong cộng đồng.
Cùng với đó là các loại vaccine hiện vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Đánh giá hiệu quả, an toàn trên đối tượng là trẻ em.
Do đó, việc cho học sinh quay trở lại trường học cần phải được cân nhắc một cách thận trọng.
Theo ông Ngọc Anh, căn cứ vào tình hình dịch của thành phố.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố sẽ có những chỉ đạo linh hoạt đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đồng thời đảm bảo chất lượng dạy học của học sinh và giáo viên trên địa bàn.
Hiện số học sinh, sinh viên các trường cao đẳng, đại học trên địa bàn là hơn 1 triệu người.
Cộng với hơn 2 triệu học sinh của thủ đô.
Trên 3 triệu các cháu cơ bản đều chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ, ông Ngọc Anh nhận định.
Theo lãnh đạo Hà Nội, thành phố đã đăng ký để khi có vaccine thì triển khai tiêm ngay.
Cho lứa tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Trước đó, trong kế hoạch điều chỉnh giãn cách từ ngày 21 tháng 9, Hà Nội cho biết.
Việc đi học trở lại với học sinh sẽ được cân nhắc khi thành phố tiêm phủ mũi hai.
Cho người dân vào đầu tháng 11 tới.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 10, toàn thành phố đã tiêm được hơn 7,6 triệu mũi vaccine.
Trong đó có 5,8 triệu mũi một, đạt chín mươi bảy.
Dân số trên 18 tuổi và 70,8 tổng dân số.
Tiêm được 1,73 triệu mũi 2, đạt 28,8% dân số trên 18 tuổi và 20,9% tổng dân số.
Thành phố Hà Nội cũng đề nghị Cục Hàng không Việt Nam làm rõ tiêu chí với hành khách đi máy bay.
Cụ thể là phải thuộc các vùng xanh.
Hành khách thuộc các vùng có mức độ dịch ở cấp 3, cấp 4.
Cần phải được cho phép của chính quyền nơi đi và sự tiếp nhận của chính quyền nơi đến.
Đối với người dân hiện đang ở tại tp hcm.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, văn bản của Ubnd tp Hà Nội cho biết.
Tạm thời chưa di chuyển đến địa phương khác theo đúng tinh thần và nội dung chỉ đạo của Thủ tướng.
Tại công điện ngày 30 tháng 9 và công văn ngày 1 tháng 10 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Hà Nội cũng đang đề nghị làm rõ phương án bố trí phương tiện đưa đón hành khách đi đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Với các địa phương có khách đi và đến, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của các địa phương và để đảm bảo hành khách đi sân bay quốc tế.
Nội Bài được các địa phương tiếp nhận.
Cục hàng không cần làm rõ cơ chế phối hợp với các cơ quan y tế các địa phương.
Để đảm bảo những hành khách đi tàu bay theo dự kiến kế hoạch có thuộc nhóm đối tượng.
Phải thực hiện cách ly và các biện pháp cách ly cụ thể để đảm bảo phối hợp được chặt chẽ.
Ubnd tp Hà Nội đề nghị Cục Hàng không Việt Nam chỉ tổ chức khai thác các đường bay nội địa.
Đi đến sân bay quốc tế Nội Bài khi đã báo cáo Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Và được sự thống nhất bằng văn bản với Ubnd tp Hà Nội và các tỉnh thành lân cận.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Vừa qua, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cùng các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Để đảm bảo các quy định cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến đến 21 phường thuộc quận.
Tại cuộc tiếp xúc, cử tri Nguyễn Đức Thuận.
Phường Nam Đồng đánh giá, đối mặt với dịch bệnh thời gian qua là bài toán khó chưa từng có tiền lệ.
Nhưng thành phố đã quyết liệt, sáng tạo, kiểm soát tốt dịch bệnh.
Với chỉ số tăng trưởng cao hơn mức bình quân của cả nước.
Ông Thuận cho biết cử tri lo lắng về chất lượng giáo dục khi học online kéo dài.
Vẫn có gia đình khó khăn, không có thiết bị để học.
Cùng vấn đề này, cử tri Lý Thị Điệp, phường Thủy Quang đặt câu hỏi.
Khi nào các con được đến trường, đến trường như thế nào?
Cao nhất để đẩy nhanh tiêm phủ mũi 2. Chủ tịch Hà Nội thông tin sắp tới thực hiện chỉ đạo chung của Trung ương và Chính phủ.
Về việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Thành phố sẽ có kế hoạch phục hồi sản xuất kinh doanh gắn với các yêu cầu rõ ràng.
Là không được chủ quan khi nguy cơ vẫn còn hiện rõ.
Nêu vấn đề trên phương tiện thông tin đại chúng gần đây có nhắc việc Hà Nội.
Cần mở đường hàng không, đường sắt, Chủ tịch Hà Nội khẳng định.
Chủ trương của thành phố là phải an toàn tối đa.
An toàn như thế nào thì sẽ phải phối hợp với các ngành của trung ương có liên quan.
Để thống nhất và phải có kiểm soát, có lộ trình.
Theo ông, nếu mở ngay 385 chuyến bay theo đề xuất thực sự sẽ là thách thức.
Với năng lực của thành phố.
Khi có hàng vạn người về thủ đô mỗi ngày, chỉ một số ngày sẽ quá tải.
Cho hệ thống cách ly hiện có.
Chủ tịch Hà Nội cho biết thành phố sẽ có lộ trình từng bước cụ thể.
Để an toàn cho thủ đô.
Về vấn đề đi học, ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Nguyện vọng cho học sinh quay lại trường học là nguyện vọng.
Chính đáng của học sinh và các bậc phụ huynh.
Đây cũng là mong muốn của các cấp chính quyền và những người làm quản lý giáo dục.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh hiện nay còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Vẫn còn xuất hiện một số ca nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra thì các loại vaccine vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Đánh giá hiệu quả, an toàn trên đối tượng là trẻ em.
Do đó, việc cho học sinh quay trở lại trường học cần phải được cân nhắc.
Một cách thận trọng.
Chủ tịch ubnd tp cho biết, căn cứ vào tình hình dịch của thành phố.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo có phương án cụ thể.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, đồng thời đảm bảo chất lượng dạy và học.
Của học sinh và giáo viên trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến vaccine cho học sinh, chính phủ đã chỉ đạo Bộ Y tế.
Phải có đánh giá đặc hiệu, an toàn cụ thể.
Thành phố đã sẵn sàng đăng ký để khi có vaccine thì triển khai tiêm ngay.
cho lứa tuổi từ mười hai đến mười tám tuổi
hai đến mười tám tuổi.